Tại Đà Nẵng, tính đến sáng nay thì 144 trên 150 trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 đã được xuất viện.
Sức khỏe của các bệnh nhân còn lại đều đã ổn định và đang được theo dõi chặt chẽ tại các bệnh viện.
Trong ngày 12 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã giám sát 115 máy bay.
Tàu biển với 4.569 người nhập cảnh, phát hiện hai trường hợp đến từ Trung Quốc ngoài tỉnh Hồ Bắc.
Nhưng không phát hiện bất thường về sức khỏe.
Một trường hợp đi từ Thái Lan về qua cửa khẩu phát hiện có sốt.
Chưa nghi ngờ mắc COVID-19. Chính quyền thành phố Đà Nẵng cũng đã sẵn sàng kế hoạch tổ chức tiếp nhận công nhân Việt Nam.
Về từ Trung Quốc và các nước khác có dịch COVID-19 để cách ly trong vòng 14 ngày.